Đại diện một số nhà xe tại bến xe miền Đông cho biết, vé xe khách vào những ngày cao điểm Tết đã được bán hết.
Tuy nhiên, đây chỉ là số ít các hãng bán vé Tết sớm.
Theo đó, các hãng xe Cúc Tư, Phúc Thuận Thảo, tỉnh Phú Yên, Bình Tâm, Chín Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi đã bán hết vé Tết đi từ thành phố Hồ Chí Minh về các tỉnh từ ngày 24 tháng 12 đến 29 tháng 12 âm lịch.
Theo các nhà xe và đại diện bến xe miền Đông, năm nay vé Tết tại một số nhà xe hết sớm là do các nhà xe bán vé sớm ngay tại các tỉnh.
Nên lượng vé bán tại bến không nhiều.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hà Nội, thông qua hệ thống camera đã xử lý hơn 7.600 trường hợp vi phạm.
Gửi 7.892 thông báo cho người vi phạm, bắt giữ 5 xe ô tô dùng biển kiểm soát giả, bàn giao cho PC45 giải quyết.
Trích xuất 227 lượt hình ảnh phục vụ điều tra, giải quyết tai nạn giao thông bỏ chạy và phát hiện tội phạm.
Ứng dụng Đà Nẵng Fantastic City được thiết kế dành cho các loại điện thoại di động nhằm giúp cho du khách có thể tự vạch ra kế hoạch cho chuyến đi của mình tại thành phố Đà Nẵng.
Theo thời gian, mức chi phí cũng như sở thích của từng cá nhân.
Đặc biệt, du khách có thể sử dụng ứng dụng này ngay khi không có kết nối mạng Wi-Fi hoặc 3G để tìm kiếm các điểm đến.
Lưu lại hình ảnh ở từng địa điểm và tra cứu các thông tin khác.
Theo lộ trình phát triển của Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng, sau khi triển khai thử nghiệm ứng dụng trong 6 tháng.
Sẽ có sự đánh giá trở lại để thay đổi, cập nhật những tính năng hiện đại, gần gũi và tiện dụng hơn cho du khách.
Khi sử dụng ứng dụng khám phá du lịch Đà Nẵng trên thiết bị di động này.
Ngày nay kinh tế càng phát triển, những áp lực tinh thần cũng ngày càng tăng.
Vì thế nhiều người dân, đặc biệt là ở các tỉnh thành đô thị lớn, có xu hướng tìm về những nơi bình yên.
Hòa mình và thiên nhiên tươi mát sau những giờ làm việc.
Học tập căng thẳng.
Họ tìm về những giá trị văn hóa tinh thần qua nét đẹp của bản sắc địa phương.
Nghệ thuật dân gian và ẩm thực đặc sắc.
Hình thức du lịch sinh thái cũng vì thế mà ngày càng nở rộ.
Và Cồn Sơn, Cần Thơ là một điểm hẹn xanh lý tưởng.
Vùng đất trù phú với những vườn cây trái sum xuê, vị thế đẹp, bốn mặt đều tiếp giáp sông Hậu.
Cách đất liền 600 m và bến Ninh Kiều khoảng 6 km.
Cộng với nếp sống đôn hậu, chân tình của người dân địa phương.
Là những lợi thế để Cồn Sơn thuộc quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Phát triển loại hình du lịch cộng đồng này.
Chính vì cách làm du lịch độc đáo và lối sống mộc mạc chân chất của những người dân nơi đây.
Nên Cồn Sơn hiện nay được nhiều du khách ưa khám phá cảnh đẹp sông nước vùng đồng bằng sông Cửu Long ưa chọn.
Cái nét khác biệt ở Cồn Sơn á.
Là du khách đến với Cồn Sơn không phải đến vì cây trái.
Vì sản phẩm ẩm thực hay là vì sông nước.
Mà đến vì lưu luyến con người nhiều hơn.
Bởi vì là đến đây, đến với Cồn Sơn họ như được về nhà.
Về thăm gia đình.
Đến thì nhẹ nhàng, không có bị gò bó về thời gian nè.
Không bị chèo kéo nè.
Và đặc biệt cái đội ngũ hướng dẫn viên là người bản địa.
Cho nên nó rất là mộc mạc.
Nó không phải là có cứng về chuyên môn nghiệp vụ nhưng.

Nên là làm cho du khách thật sự cảm thấy thoải mái.
Và cái điều mà cho đến thời điểm hiện nay gọi là thành công của Cồn Sơn là.
Chúng tôi đang bán một sản phẩm du lịch hữu hình.
Tức là họ đi đến đây họ nhớ con người.
Nhớ một sản phẩm thì có thể quên trong chốc lát.
Nhưng nhớ anh Năm, chị Bảy, chú Ba.
Thì điều đó có thể là làm cho khách nhớ mãi.
Đến thời điểm này thì Cồn Sơn có trên 32% khách quay lại lần thứ hai.
Và có những lượt khách quay lại lần thứ sáu, lần thứ bảy.
Vẫn thấy gắn bó như ngày nào.
Khác hẳn với nhịp sống ồn ào náo nhiệt của phố thị phía bờ bên kia.
Chúng ta đến đây như bước vào một thế giới khác.
Yên tĩnh hơn và trong lành hơn.
Nhìn từ xa, Cồn Sơn có vẻ hoang sơ khi được bao bọc bởi những rặng bần.
Bốn mặt là sông nước mênh mông.
Đến Cồn Sơn có cảm giác như đi giữa màu xanh bất tận.
Màu xanh từ những dãy lục bình.
Rặng bần ven sông, màu xanh từ những vườn cây ăn trái và vườn rau của các nông hộ.
Toàn bộ Cồn Sơn hiện nay chỉ có 79 hộ dân đang sinh sống.
Trong đó có 18 hộ dân đồng thuận bắt tay nhau để làm du lịch.
Bằng tình cảm chân chất mộc mạc đơn sơ của con người vùng sông nước miền Tây.
Từ hàng chục năm qua, các hộ dân sống chân chất hiền hòa quanh năm chỉ biết làm ruộng vườn.
Thu nhập thì bấp bênh không đủ sống.
Nhưng nhờ vào phát triển mô hình du lịch cộng đồng này.
Họ đã có thêm thu nhập và cuộc sống ổn định hơn.
Mỗi nhà trong cộng đồng du lịch ở Cồn Sơn đều có vườn cây ăn trái.
Có ao cá với nhiều chủng loại khác nhau.
Mỗi nhà đều độc quyền chế biến một loại món ăn dân dã đồng quê.
Để phục vụ du khách gần xa khi đến thăm nhà mình.
Ở bên đó là cái du lịch của mình nó là khoảng hiện giờ khoảng 18 hộ dân làm du lịch.
Trong đó có nhà em nữa.
Nhà em thì làm bánh kẹp cuốn và phấp phê bánh dân gian.
Trong khi đó thì em cũng có thể tiếp ở nhà, tiếp ở nhà mẹ em.
Em cũng là hướng dẫn viên bản địa bên đó.
Được đào tạo ngắn một thời gian.
Để dẫn những du khách về giới thiệu sâu xa về cái.
Những cái đặc trưng ở bên quê hương của em.
Bản thân em thì cũng có một cái nguồn thu nhập ổn định để xoay sở những việc xung quanh và bên đó thì gia đình cũng kinh tế ngày một đi lên.
Vào vườn, du khách tự tay hái và thưởng thức trái cây ngay tại
Du khách còn được trải nghiệm cuộc sống của nông dân qua các hoạt động cầu cá, mò cua, bắt ốc, tát mương, bắt cá, vân vân.
Bên cạnh đó còn được gia chủ hướng dẫn làm các món bánh dân gian như bánh xèo, bánh khọt, bánh ít trần, bánh lọt, bánh tằm xe, bánh in.
Với các nguyên liệu phụ liệu có sẵn.
Trong vườn. Sau bữa ăn, du khách nghỉ ngơi trên những chiếc võng mắc trong vườn.
Vừa đu đưa, vừa lắng nghe chim hót cũng là một cái thú khó tìm ở chốn phố thị.
Hay khi hoàng hôn buông xuống, du khách dạo quanh các triền đê, đón những làn gió mát mẻ từ sông thổi vào.
Ngắm từng đàn cò bay về vườn của anh Tho gần đấy, lúc cao điểm có khoảng 5.000 con rợp cả trời.
Cồn Sơn không chỉ níu chân du khách bằng những trái cây ngon, món ăn đậm hương vị Nam Bộ của các nhà vườn.
Mà còn có loại hình du lịch trải nghiệm trên sông nước với điểm đến là các nhà bè.
Cồn Sơn có gần 50 nhà bè ôm dọc thân cồn, tạo nên làng nổi trên sông thật độc đáo và thi vị.
Mỗi nhà bè là một thế giới thu nhỏ với mọi hoạt động của cuộc sống, từ ăn uống, tắm rửa đến học hành. Mình tới đây lần đầu tiên và cảm giác ở tới đây.
Nét đẹp hoang sơ của Cồn Sơn được chính quyền và người dân cùng gìn giữ và phát triển, được ví như viên ngọc quý giữa phố thị.
Với loại hình du lịch cộng đồng này, tin rằng Cồn Sơn sẽ tạo nên bản sắc mới cho du lịch Cần Thơ.
Khi du khách có thể hòa mình với thiên nhiên, trải nghiệm cuộc sống thôn quê đậm chất miền Tây sông nước.
Thưa quý vị, chỉnh trang đô thị, di rời nhà ven kênh nhằm xây dựng chất lượng sống tốt cho người dân.
Là một trong bảy chương trình đột phá mà Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10 đã đề ra.
Hiện thành phố còn khoảng 22.000 căn nhà lụp sụp trên và ven kênh, rạch bị ô nhiễm nặng.
Trong đó quận 8 là nơi chiếm tỷ lệ lớn nhất với 9.503 căn, tập trung phần lớn ven kênh đôi, kênh tẻ.
Để thực hiện mục tiêu di rời ít nhất 50% số nhà ven kênh rạch này.
Đến năm 2020, UBND Thành phố Hồ Chí Minh cùng quận 8 đã đề ra nhiều giải pháp thể hiện quyết tâm đánh thức một vùng đất.
Có nhiều tiềm năng phát triển nhằm từng bước xây dựng môi trường sống tốt hơn cho người dân nơi đây.
Trước khi nói về những cuộc sống ven kênh rạch, chúng tôi xin mời các bạn đến với một gia đình.
Đã chọn cách di dời để có một nơi sinh sống mới.
Đó là trường hợp của gia đình ông Lê Văn Út cùng 4 người thân.
Vốn sống ở rạch Ụ Cây, quận 8 cùng với 300 hộ dân khác.
Ông dọn về chung cư Tân Mỹ cách đây 6 năm.
Mọi thứ đổi thay theo hướng tích cực khiến ông Út thực sự hài lòng.
Khi nơi ở tiện nghi, an toàn, môi trường sống đảm bảo hơn.
Thì cái điều kiện sống hiện tại bây giờ thì tôi rất là thích ở chỗ nơi đây.
Tại vì nói chung là cái môi trường rất là tốt, vệ sinh môi trường rất là tốt.
Còn cái nơi cũ hồi xưa thì nói chung là không riêng gì gia đình tôi.
mà gia đình nào cũng như vậy sống trên đó
Nó rất là sợ, sợ chỗ khi đầu mùa nước lên.
Rồi những cái chất thải dơ bẩn kia vô nhà.
Rồi nhiều khi các loại côn trùng, rắn rít này kia nó vô nữa.
Không khó để tìm được những hình ảnh tương phản hoàn toàn với cuộc sống mới như gia đình ông Lê Văn Út.
Những căn nhà lụp xụp nằm ven bờ kênh Đôi trên đường Phạm Thế Hiển, quận 8.
Đang sống trong tình trạng ô nhiễm.
Chung quanh bốc mùi hôi thối, an toàn cháy nổ lẫn vệ sinh đều bất ổn.
Những người dân sống ở đây đều mong mỏi từng ngày được bố trí tái định cư, ổn định hơn, chất lượng sống tốt hơn. Lâu lâu á thì nó sụp xuống, sợ con cái nó té xuống.
ổn định hơn chất lượng sống tốt hơn
Nếu ở dưới là về gió to thì nhà cửa cũng sợ lắm, chỉ sợ mái tôn nó tốc.
Ba tôi với gia đình mong muốn là nhà nước giúp đỡ cho tái định cư.
Có căn nhà nhỏ nhỏ cũng được nữa ở trên bờ.
Nhưng mà nếu được ở trong khu quận 8 này thì cuộc sống quen.
Để nhanh chóng tiến hành di dời, bố trí tái định cư cũng như bồi thường giải phóng mặt bằng.
Các hộ dân ven kênh rạch, vừa hài hòa lợi ích người dân, vừa hợp lý với chủ đầu tư.
Phía quận 8 đã đề ra 3 nhóm giải pháp.
Theo đó, đối với các hộ dân sống tại bờ Bắc kênh Đôi.
Quận sẽ dùng nguồn ngân sách nhà nước để đền bù, hỗ trợ khi giải tỏa.
Đối với các hộ dân ở bờ nam kênh Đôi, quận sẽ kêu gọi các nhà đầu tư.
Sử dụng 100% vốn xã hội hóa và nơi đây được coi là trọng điểm của việc giải tỏa đền bù.
Nhằm tránh khiếu nại, khiếu kiện kéo dài.
Còn đối với các hộ dân còn lại, quận sẽ huy động nguồn vốn đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Nhóm giải pháp là vậy, tuy nhiên trên thực tế.
Vấn đề nan giải nhất hiện nay thuộc về định giá tài sản khi đền bù giải tỏa.
Phần lớn nhà ven kênh rạch được định giá bồi thường, giải tỏa thấp.
Số tiền không đủ để mua một căn hộ tái định cư.
Giải quyết cuộc sống người dân sau tái định cư lẫn chính sách kêu gọi nhà đầu tư.
Trước cái tình hình đó thì quận 8 cũng có đề xuất một số cái cơ chế đặc thù và thành phố cũng xác định.
Là qua cái cuộc làm việc xuống làm việc của Bí thư Thành ủy.
Bí thư Thành ủy xuống quận thì cái thông báo kết luận thì cái chủ trương là cũng là.
Tất cả các hộ dân sống trên và ven kênh dù pháp lý như thế nào.
Dù cái số tiền bồi thường hỗ trợ nó thấp thì là phải có một căn hộ để tái định cư.
Mình cũng tùy từng cái pháp lý của người dân để mà mình đề xuất.
Chẳng hạn như là cho thuê hoặc thuê mua hoặc là bán trả góp trong thời hạn bao nhiêu đấy.
Với cái ưu đãi về lãi suất.
Về cái chính sách để mà mời gọi đầu tư thì cái này thì thành phố cũng đã giao cho quận.
Phối hợp với các sở ngành để mà có cái điều chỉnh cục bộ 1/2000 của cái bờ nam kênh Đôi.
Qua đó thì cũng tạo ra được một số cái quỹ đất sạch sau bồi thường giải phóng mặt bằng.
Để cho nhà đầu tư đầu tư ở trên đó.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ đã chấp thuận cho Thành phố Hồ Chí Minh được chủ động phân cấp.
Phân quyền với 5 nội dung.
Trong đó có nội dung thành phố được chủ động trong chương trình chỉnh trang và phát triển đô thị.
Cùng với đó, có khoảng 5 nhà đầu tư đã có văn bản ngỏ ý tham gia đầu tư vào việc di dời nhà ven kênh rạch.
Tại quận 8 sau khi thành phố chấp thuận các giải pháp mà quận đưa ra.
Đây là tiền đề để thành phố Hồ Chí Minh nói chung, quận 8 nói riêng đẩy nhanh tiến độ chỉnh trang đô thị.
Xây dựng chất lượng sống tốt cho người dân.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Nhịp sống đô thị được phát sóng.
trên truyền hình của hồ chí minh